Công an tp Thủ Đức nhận định hiện trường là căn phòng kín, có thể là khí than đá, khí ga do nấu và kho cá đã lọt vào và gây ra vụ ngạt khí khiến 4 thành viên trong gia đình gặp nạn.
Qua vụ việc này, quý vị cần lưu ý hơn trong việc sử dụng than đá và khí ga trong quá trình đun nấu, tránh để gây ra những hậu quả đáng tiếc như vụ việc nêu trên.